Chiều nay mùng 10 tháng 9, Tòa Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục phiên tòa xét xử vụ án giết người và chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm.
Trong thời gian làm việc, hội đồng xét xử đã cho các bị cáo nói lời sau cùng.
Được phép nói lời sau cùng, tất cả 29 bị cáo trong vụ án đều cho biết đã nhận thức rõ và thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Tỏ ra ăn năn hối cải, nói lời xin lỗi và mong muốn được gia đình ba cán bộ công an đã hy sinh tại Đồng Tâm tha thứ.
Hai bị cáo Lê Đình Công và Lê Đình Trức, hai bị cáo bị luận tội tử hình theo bản luận tội của đại diện Viện Kiểm sát.
Đều hối hận trước những hành vi vi phạm mà hai bị cáo đã gây ra.
Bị cáo Lê Đình Công kính mong hội đồng xét xử cho hưởng sự khoan hồng, mong muốn được xem xét chuyển tội danh sang chống người thi hành công vụ.
Bị cáo thì bị cáo cũng thành khẩn ăn năn hối lỗi, thì kính mong hội đồng xét xử và kính mong đại diện viện kiểm sát là cũng xem xét cho bị cáo được hưởng sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Một lần nữa là cho bị cáo được gửi lời xin lỗi và gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới ba gia đình của ba cán bộ chiến sĩ đã hy sinh trong cái vụ án ngày mùng 9 tháng 1 năm.
2020.

Như cơ quan điều tra, Viện Kiểm sát Nhân dân, Hội đồng xét xử đã làm việc công tâm, xét xử vụ án thể hiện tinh thần chính sách nhân đạo và tính nhân văn của pháp luật Việt Nam.
Các bị cáo mong muốn tiếp tục nhận được sự khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt để sớm được trở về với gia đình, làm công dân tốt.
Trước đó vào sáng nay, luật sư Nguyễn Hồng Bách, người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của gia đình ba cán bộ công an hy sinh, đã trình bày quan điểm về vụ án.
Luật sư Bách đồng tình với việc.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội chuyển tội danh cho 19 bị cáo trong vụ án giết người sang chống người thi hành công vụ, đã thể hiện tính nhân văn của pháp luật Việt Nam.
Ngược lại, luật sư Bách bác bỏ quan điểm của một số luật sư bào chữa cho một số bị cáo khi đề nghị công bố kế hoạch đảm bảo an ninh, bảo vệ cán bộ người dân tại Đồng Tâm trước, trong và sau ngày 9 tháng 1.
Luật sư Bách đã dẫn pháp lệnh bảo vệ bí mật nhà nước, luật bảo vệ bí mật nhà nước và các văn bản liên quan đều cho thấy.
Kế hoạch bảo vệ này thuộc danh mục bí mật, không thể công bố công khai.
Bên cạnh đó, luật sư Nguyễn Hồng Bách khẳng định ba cán bộ hy sinh đã thực thi công vụ theo kế hoạch được giao.
Đồng thời, ngay sau khi hy sinh, các cán bộ công an này đã được Đảng, Nhà nước xem xét thành tích và được truy thăng quân hàm, được công nhận là liệt sĩ.
Luật sư Nguyễn Hồng Bách cũng nêu quan điểm không đồng ý việc một số luật sư đề nghị phải thực nghiệm điều tra và dựng lại hiện trường vụ án vì liên quan đến.
Tính nhân văn và khả năng tổ chức thực nghiệm.
Trước quan điểm nêu trên của luật sư Nguyễn Hồng Bách, đại diện Viện Kiểm sát đã phát biểu và bày tỏ sự đồng tình với các quan điểm này.
Đồng thời, đại diện Viện Kiểm sát cũng nêu quan điểm phản đối nhiều yêu cầu cũng như ý kiến bào chữa của một số luật sư bào chữa cho một số bị cáo.
Viện Kiểm sát khẳng định Công an thành phố Hà Nội tham gia với tư cách cơ quan điều tra là đúng quy định của pháp luật.
Ngoài ra, các cơ quan tham gia tố tụng đều thi hành nhiệm vụ theo đúng quy định của pháp luật.
Không có yếu tố vi phạm.